Thưa quý vị, trước đợt mưa lớn kéo dài, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn ban hành công điện.
Yêu cầu các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Phú Yên, các bộ ngành chủ động ứng phó với mưa lũ.
Các tỉnh, thành phố theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo, cảnh báo về mưa lớn, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh.
Ứng phó giảm thiểu thiệt hại, triển khai lực lượng xung kích kiểm tra.
Ra soát các khu dân cư ven sông suối, khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời.
Sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức lực lượng sẵn sàng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, cắm biển cảnh báo, đảm bảo giao thông.
Thông suốt, sẵn sàng triển khai các biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất, thu hoạch sớm sản phẩm.
Đến kỳ thu hoạch, phòng chống ngập úng khu vực đô thị, khu công nghiệp.
Vào đêm ngày hôm qua, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng đã ban hành văn bản cho học sinh các cấp nghỉ học vào ngày 13 tháng 11.